Đồng bào các dân tộc ở tỉnh Tuyên Quang và du khách đã nô nức kéo về xã Lăng Can, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Để tham dự lễ hội Lồng Tông, ngày hội xuống đồng.
Đây là lễ hội truyền thống của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang, được tổ chức hàng năm.
Với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, nhà nhà ấm no hạnh phúc.
Lễ hội Lồng Tông năm 2017 của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang gồm hai phần, phần lễ và phần hội.
Phần lễ chính được tổ chức tại đền Pú Bảo, ngôi đền linh thiêng của đồng bào dân tộc Tày huyện Lâm Bình.
Phần hội được bắt đầu bằng lễ tịch điền, là lễ xuống đồng cày ruộng.
Sau đó du khách được thưởng thức các tiết mục hát then, chương trình biểu diễn trang phục truyền thống.
Và tham quan những gian hàng nông sản đặc sản của địa phương.
Tôi thấy lễ hội này rất tuyệt vời, phong cảnh ở đây rất đẹp, con người nơi đây cũng rất tuyệt vời.
Với những bộ trang phục màu sắc mang đậm nét truyền thống.
Những trò chơi ở đây rất vui, tôi đã thử chơi tung còn, nhưng tôi chơi không được tốt.
Năm 2013, lễ hội Lồng Tông của đồng bào dân tộc Tày tỉnh Tuyên Quang được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội Lồng Tông là loại hình sinh hoạt văn hóa dân gian, cầu mùa của cư dân nông nghiệp trồng lúa nước.
Thể hiện tín ngưỡng phồn thực cổ xưa.
Công tác bảo tồn và phát huy giá trị của lễ hội Lồng Tông của tỉnh Tuyên Quang.
Nhằm góp phần phát triển du lịch cũng như nâng cao đời sống tinh thần cho nhân dân các dân tộc trong tỉnh.